Thủ tướng Đức Olaf Scholz ngày hôm qua, ngày 17 tháng 3, tái khẳng định không ủng hộ việc tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO can dự vào cuộc xung đột ở Ukraine.
Nhà lãnh đạo Đức tuyên bố Berlin sẽ tiếp tục hỗ trợ hàng cứu trợ và vũ khí cho Kiev, song sẽ không góp phần làm leo thang quân sự ở Ukraine.
Phát biểu tại cuộc họp báo sau cuộc gặp với Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg ở Berlin, Thủ tướng Scholz nhấn mạnh cần nhanh chóng chấm dứt chiến tranh bằng con đường ngoại giao.
Trong khi đó, ông Stoltenberg cũng cảnh báo sự leo thang ở Ukraine, kêu gọi chấm dứt chiến tranh, trở lại con đường ngoại giao để giải quyết cuộc khủng hoảng hiện nay.
Cùng ngày, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc khẳng định chìa khóa giải quyết cuộc khủng hoảng Ukraine đang nằm trong tay Mỹ và NATO.
Bắc Kinh bày tỏ hy vọng Washington sẽ thực sự đứng về phía hòa bình và công lý, cùng với hầu hết các nước đang phát triển trên thế giới.